Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng người Lào đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Cụ thể vào 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo thuộc lực lượng Bộ đội Biên phòng Quảng Bình và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Bắt quả tăng hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon, Vinkham Pasert, 50 tuổi và Tích sĩ Hạp Phan Nha, 25 tuổi.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Tại khu vực suối cạn, cách cột mốc biên giới 527 về phía Việt Nam khoảng 300 mét, lực lượng chức năng thu giữ.
Tại hiện trường hơn 304 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong các túi bóng.
Và một số tăng vật liên quan khác.